Tin tức về an ninh kinh tế. Sáng nay, ngày 23 tháng 9, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Yên Bái phối hợp với đội quản lý thị trường số 2, Cục Quản lý Thị trường tỉnh tổ chức tiêu hủy hơn 7.000 sản phẩm bánh kẹo các loại nhập lậu.
Trước đó, ngày 4 tháng 9 năm 2022, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Yên Bái phối hợp với đội quản lý thị trường số 2 tiến hành kiểm tra xe ô tô do ông Nguyễn Văn Phúc, chú phường Trung tâm, thị xã Nghĩa Lộ điều khiển.
Tại đây, lực lượng liên ngành đã phát hiện trên xe có hơn 7.000 chiếc bánh trung thu các loại và hơn 400 gói kẹo dẻo không có hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp.
Qua xác minh, cơ quan chức năng xác định chủ số hàng hóa trên là của bà Nguyễn Thị Minh Lợi, trú tại phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân, tp Hà Nội.
Hiện Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Yên Bái phối hợp với đội quản lý thị trường số 2 tiến hành tiêu hủy toàn bộ số hàng hóa trên và ra quyết định xử phạt hành chính đối với bà Lợi số tiền hơn 30 triệu đồng về hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu.
Theo thông tin từ đồn biên phòng Cầu Muống, Bộ đội biên phòng Đồng Tháp cho biết, đơn vị vừa bắt một vụ vận chuyển số lượng lớn đường cát nhập lậu. Ngày 19 tháng 9 năm 2022, tổ
cảnh sát kinh tế công an tỉnh yên bái phối hợp với đội biên phòng đồng tháp cho biết đơn vị vừa bắt một vụ vận chuyển số lớn đường cát nhập lậu
Đồn biên phòng Cầu Muống đã đưa toàn bộ số tăng vật, phương tiện về đồn để hoàn chỉnh hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Cà Mau vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với 6 bị can về hành vi sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức, tổ chức lừa đảo chiếm đoạt hơn.
6 tỷ đồng. Các đối tượng trên nằm trong nhóm 16 đối tượng đã bị cơ.
Quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau khởi tố và bắt tạm giam trước đó về các hành vi làm giả và sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, nhóm đối tượng do Trương Hồng Điển và Trần Thị Kiều cầm đầu đã cấu kết nhau bằng phương thức đặt làm giả giấy chứng minh nhân dân qua mạng internet, sau đó chúng điền thông tin người vay với nhiều địa chỉ khác nhau trong tỉnh, đồng thời ký giả chữ ký của người có thẩm quyền tại các cơ quan trường học, sau đó mang đến các ngân hàng để làm thủ tục vay.
Tính đến thời điểm hiện nay, số tiền mà nhóm đối tượng chiếm đoạt của các ngân hàng lên đến trên 6 tỷ đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, làm rõ.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, các thủ đoạn lừa đảo trên không gian mạng như lừa đảo kinh doanh đa cấp, giả danh tin nhắn của ngân hàng, thông báo trúng thưởng hay giả danh các cơ quan pháp luật thông báo vi phạm nhằm chiếm đoạt tài sản của người dân vẫn xảy ra.
Mới đây tại tỉnh Con Tum đã xuất hiện thêm một thủ đoạn mới là giả danh chuyên gia.
Chứng khoán để lừa đảo. Mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây để nắm bắt được chiêu thức lừa đảo này, từ đó nâng cao cảnh giác.
Thông qua mạng xã hội Facebook, một nạn nhân đã được một đối tượng tự xưng là chuyên gia trong lĩnh vực đầu tư chứng khoán tư vấn mời gọi tham gia.
Ban đầu, với số tiền nhỏ thì nạn nhân đã rút được tiền gốc và lợi nhuận ra khỏi tài khoản.
Sau đó, đối tượng này kêu gọi nạn nhân đầu tư thêm 80 triệu và được công ty hỗ trợ thêm 20 triệu vào tài khoản chứng khoán.
Vì tin tưởng như lần đầu là sẽ rút được tiền và kiếm thêm lợi nhuận một cách dễ dàng.
Nên chị đã nộp tiền nhiều lần vào các tài khoản theo chỉ định của đối tượng lừa đảo, tổng cộng lên đến hơn 600 triệu đồng.

Tội phạm này thường đánh vào tâm lý của nạn nhân là sẽ không phải mất nhiều công sức và chắc chắn sẽ được hưởng lợi nhuận một số tiền lớn.
Để rụ rỗ người bị hại.
Ngay từ ban đầu, đối tượng sẽ cho bị hại được hưởng lợi nhuận một cách đơn giản, để làm tin.
Sau đó tiếp tục rụ rỗ đầu tư thêm tiền.
Thế nhưng cho đến khi không còn khả năng nộp và lấy lại tiền, bị hại mới nghi ngờ và trình báo cơ quan công an.
Từ đầu năm đến nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Con Tum đã tiếp nhận đơn trình báo.
Của hai trường hợp bị tội phạm giả danh chuyên gia chứng khoán mời gọi đầu tư để lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản gây tổng thiệt hại lên đến hơn 1 tỷ đồng.

mức phí qua trạm trên tuyến tránh cai lệ thấp nhất là hai mươi bốn đồng một lượt cao nhất một trăm ba mươi bảy đồng một lượt
Tháng 9 sẽ mở rộng hết tất cả các làn của trạm quốc lộ 1. Mức phí qua trạm trên tuyến tránh Cai Lậy thấp nhất là 24.000 đồng một lượt, cao nhất 137.000 đồng một lượt. Người trồng sầu riêng ở các vùng trong cả nước nói chung và thủ phủ Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk nói riêng.
Đang đón nhận niềm vui khi loại trái cây này chính thức được xuất khẩu chính ngạch sang thị trường Trung Quốc.
Để làm được điều đó, mỗi nông dân, doanh nghiệp, hợp tác xã đã không ngừng nỗ lực để nâng cao chất lượng.
Thể hiện khát vọng phát triển kinh tế bền vững bằng lợi thế nông nghiệp sẵn có.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Krong Pak, thủ phủ sầu riêng của Đắk Lắk, vào vụ thu hoạch rộ từ những ngày đầu tháng 9.
Niềm vui của nông dân được nhân lên rất nhiều khi sau bao ngày tháng chăm sóc, sầu riêng được mùa lại bán được giá tốt.
Thành thực mà nói là một người nông dân, người làm ra sản phẩm, nhất là cái trái sầu riêng hiện nay.
Tỉnh nhà nói chung và Krông Bách nói riêng, tôi rất vui mừng và tự hào là quê hương mình.
Quê hương thứ hai của mình là được trồng cây sầu riêng mà cả nước Việt Nam mình chưa có nơi nào.
Đặc biệt là cái vùng này giống sầu riêng rất là ngon, nó rất là đặc trưng.
Thì người nông dân rất là yên tâm và làm sản phẩm sạch nữa, hạn chế thuốc trừ sâu để là làm tiến tới làm hữu cơ.
Để cho năng suất trái sầu riêng cao và chất lượng để đi hòa nhập trên thị trường thế giới.
Thiên nhiên ưu đãi cho Đắk Lắk với tầng đất và khí hậu rất phù hợp với sầu riêng, giúp nông dân gia tăng lợi nhuận kinh tế.
Riêng huyện Crong Park có diện tích trên 5 hectare.
Năm nay ước tổng sản lượng trên 50.000 tấn, giá trị tương đương 3.000 tỷ đồng.
Nhưng niềm tự hào lớn nhất của người dân nơi đây là đã khẳng định được sự đổi thay cách làm nông nghiệp.
Quan điểm của mình tức là trồng sầu riêng tức là phải cố gắng làm sao đảm bảo về cái chất lượng sản phẩm sau này an toàn thực phẩm.
Tức là dần dần từng bước, tức là đầu tư phân hữu cơ, hạn chế dùng thuốc hóa học.
Tỉnh Đắk Lắk định hướng không tăng diện tích sầu riêng mà tập trung vào chất lượng.
Nâng cao kỹ thuật canh tác bền vững cho nông dân, đồng thời đẩy mạnh chế biến sâu theo chuỗi giá trị để đảm bảo mọi quy định cho xuất khẩu.
Hiện nay là tất cả các thành viên của hợp tác xã nông nghiệp xanh là đều có cái giấy chứng nhận VietGAP.
Bắt đầu từ đây là chúng tôi sẽ là làm cái giấy VietGAP đó cho tất cả các bà con nông dân và theo dõi các bà con nông dân.
Các cái hộ nông dân và hợp tác xã để làm theo tiêu chuẩn là 30 héc ta.
Tỉnh Đắk Lắk đang tăng cường liên kết giữa người dân và doanh nghiệp, tăng cường chế biến sâu.
Góp phần đem lại sự phát triển ổn định và hiệu quả cho những người sản xuất sầu riêng, góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển bền vững, lâu dài.